Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có công văn gửi Ủy ban Nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Về việc chấn chỉnh thực hiện các khoản thu đầu năm học và bảo đảm các điều kiện thực hiện chương trình giáo dục phổ thông mới.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị Hội đồng nhân dân cấp tỉnh thống nhất quy định mức học phí cụ thể.
Phù hợp với thực tế của địa phương và tình hình dịch covid mười chín.
Trong trường hợp tổ chức học trực tuyến, mức thu học phí không được vượt quá khung học phí.
Quy định tại Nghị định số 86 năm 2015 của Chính phủ.
Về các khoản thu dịch vụ, Hội đồng nhân dân cấp tỉnh quyết định các khoản thu theo thẩm quyền.
Quản lý nhà nước về giáo dục, phù hợp với tình hình thực tế của địa phương vùng miền.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị xử lý nghiêm đối với người đứng đầu cơ sở giáo dục.
Và trách nhiệm cơ quan quản lý nhà nước về giáo dục trên địa bàn để xảy ra tình trạng lạm thu.
Nghiêm cấm việc lợi dụng danh nghĩa ban đại diện cha mẹ học sinh để thu các khoản thu ngoài quy định.